Đạo Công giáo tỉnh Quảng Ninh hiện có khoảng 43.000 tín đồ, có 12 linh mục, phụ trách quản nhiệm 14 giáo xứ, 49 giáo họ.
Hiện nay, toàn tỉnh có 42 nhà thờ giáo xứ, 28 nhà thờ, nhà nguyện của giáo họ, có 2 giáo hạt.
Tin tưởng vào sự lãnh đạo của tỉnh Quảng Ninh, Hội đồng giáo xứ, các linh mục sống tốt đời đẹp đạo.
Giáo dân là công dân tốt, các hoạt động của giáo hội đảm bảo trong khuôn khổ của pháp luật.
Thời gian qua, các linh mục trên địa bàn tỉnh đã chỉ đạo hướng dẫn bà con giáo dân thực hiện tốt nhiều phong trào phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống, xóa đói giảm nghèo, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tham gia xây dựng Đảng, chính quyền.
Đồng bào Công giáo cũng tham gia tích cực vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Nhờ đó trong những năm gần đây, đời sống vật chất tinh thần của đồng bào Công giáo trong toàn tỉnh không ngừng được cải thiện.